Hội nghị thượng đỉnh Anh Pháp lần đầu tiên sau 5 năm đã diễn ra tại thủ đô Paris.
Dưới sự chủ trì của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Thủ tướng Anh Rishi Sunak.
Sự kiện được cho là thể hiện nỗ lực của Anh trong việc củng cố cầu nối với các nước láng giềng châu Âu.
Sau nhiều năm quan hệ căng thẳng do Brexit.
Tại hội đàm, lãnh đạo hai nước tập trung thảo luận các biện pháp củng cố quan hệ đối tác Anh Pháp.
Để đối phó với các thách thức chung, bao gồm vấn đề di cư bất hợp pháp qua eo biển Mang Sơm.
Đảm bảo nguồn cung năng lượng trong nước, tăng cường hỗ trợ cho Ukraine và an ninh tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thủ tướng Anh cũng khẳng định quan hệ lịch sử lâu đời, sự gần gũi về địa lý, tầm nhìn chung về toàn cầu cho thấy.
Mối quan hệ đối tác mạnh mẽ giữa Anh và Pháp không chỉ mang giá trị mà còn đóng vai trò quan trọng.
Hội nghị lần này sẽ mở đường cho chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên của vua Anh Charles Đệ Tam tới Pháp.
Kể từ khi lên ngôi vào tháng 9 năm ngoái.
Chuyến thăm dự kiến diễn ra vào cuối tháng này.